Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại các tỉnh Đông Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch dần ra phía biển.
Vì vậy, về đêm và sáng thì trời nhiều mây, có sương mù, mưa nhỏ có thể xuất hiện tại một vài tỉnh vùng núi như là Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn.
Sau đó thì vào ban ngày mây mỏng hơn, trời hửng nắng.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới có thể tăng lên ngưỡng là 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ trong thời gian tới sẽ không có mưa, ngày phổ biến ít mây, trời nắng nhiều với nhiệt độ khá tương đồng với khu vực phía Đông.
Trong 2 ngày tới, nhiệt độ cao nhất ở mức là 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ trong ngày mùng 8.
Thời tiết tạnh giáo, nói chung là khá thuận lợi cho giao thông và các hoạt động thường nhật của người dân trong những ngày đầu tuần.
Chuyển sang các tỉnh Trung Bộ.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, mưa vẫn tiếp tục xảy ra tại phần phía nam của khu vực.
Tuy nhiên với lượng ít và trong thời đoạn ngắn. Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cao nhất là 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 8 thì mưa dứt và nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa vẫn có thể xảy ra rải rác tại một số tỉnh phía Bắc.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến khu vực Quảng Ngãi trong khoảng 1-2 ngày tới.
Sau đó mưa tại khu vực này cũng sẽ giảm hẳn và ban ngày trời chuyển nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Ở mức là 31 độ, thời tiết mát mẻ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết tiếp tục đặc trưng của mùa khô, phổ biến không mưa và có nắng với cường độ trung bình vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa mai tăng lên mức là 25 đến 28 độ, sau đó tăng chậm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn đối với khu vực Nam Bộ thì cường độ nắng mạnh hơn, thời tiết buổi trưa khá oi bức.
Với mức nhiệt cao nhất trong những ngày tới ổn định ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ như Bình Phước.
Tây Ninh, nhiệt độ có thể đạt được ngưỡng là trên 34 độ.